Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa đưa ra xét xử vụ án liên quan đến tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra tại công trường xây dựng Sở Tài chính Nghệ An vào ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Liên quan đến vụ án này có Nguyễn Lê Khánh sinh năm 1976, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định kỹ thuật an toàn miền Nam.
Và Nguyễn Quỳnh Nam, sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Cộng tác viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định an toàn kỹ thuật miền Nam.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bị cáo Lê Tiến Lực sinh năm 1964, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, giám đốc công ty cổ phần thi công cơ giới.
Và xây lắp 171 bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 15 phút ngày 2 tháng 1 năm 2021, tại công trường xây dựng trụ sở làm việc.
Sở Tài chính Nghệ An xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng do vận thăng lồng bị rơi tự do.
Từ tầng 5 xuống mặt đất, làm 3 người lao động tử vong, 8 người khác thương tích từ 76 đến.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi và bày tỏ hối hận phần trách nhiệm của mình.
Đã dẫn tới hậu quả đau lòng kể trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lê Khánh 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Quỳnh Nam 4 năm tù.
Lê Tiến Lực 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, thử thách 5 năm.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy đã bị công an huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ cùng với vật chứng là 6 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát. Bây giờ nhá.
Tại km số 202 200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao, Đức Hồng, phát hiện một xe ô tô khách.
Đang dừng bên đường, có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm.
1984, sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, giáo viên trường tiểu học Cảnh Tiên Trùng Khánh.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài.
Được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Cùng tham gia đánh bạc với nhau, khi bị thua các con bạc quay ra đe dọa uy hiếp.
Đánh đập người chơi nhằm lấy tiền thua bạc.
Vụ việc vừa xảy ra làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
và bắt được ba đối tượng có liên quan.
Đây là đối tượng Đào Đức Nghiệp, chú thôn Đông Phan, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào cuối năm 2021, khi chơi đánh bạc với Phạm Đức Hà ở cùng thôn.
Nghiệp đã bị thua 50 triệu đồng.
Vì cho rằng Hà đã gian lận trong việc đánh bạc nên Nghiệp đã nhiều lần đến đe dọa.
Uy hiếp, thậm chí đánh đập Hà để buộc Hà phải trả lại số tiền 50 triệu đồng. Thì sang đến đầu tháng 1 năm 2022 tôi có nhờ thêm 4 anh em khác đi cùng nhằm mục đích để gây áp lực để.
Trả lại, đồng ý và trả lại tôi số tiền tôi đã mất là 50 triệu.
Trong quá trình bốn người đến thì ba người đã dùng chân tay không đánh anh Hà.
Cũng liên quan đến việc đòi tiền thua bạc, trong tháng 9 năm hai nghìn.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành ở xã Quyết Thắng đã rủ đối tượng Bùi Tân An ở xóm mới.
Xã Hồng Lạc đi cùng đến nhà Hà để đòi hộ tiền thua bạc hơn 120 triệu đồng.
Quá trình uy hiếp đòi tiền, nhóm này còn đe dọa nếu không trả sẽ chia đôi mặt Hà.
Buộc vợ của Hà phải mang tiền trả cho Thành.
Sau khi cưỡng đoạt xong số tiền trên, cả An và Thành đều bị khởi tố bắt tạm giam.
Tôi và anh Thành có uy hiếp vợ anh Hà, dọa đánh, dọa giết.
Để vợ anh Hà đồng ý trả số tiền đấy cho anh Thành với cái số tiền là 220 triệu.
Ngay khi chúng tôi phát hiện thấy cái vụ việc này có dấu hiệu tội phạm rất nghiêm trọng.
Thì chúng tôi đã mạnh dạn đề xuất với đồng chí tân trưởng công an huyện.
Để xác lập chuyên án.
Và ngay khi xác lập chuyên án thì chúng tôi đã đề xuất để huy động toàn bộ lực lượng cơ quan điều tra.
Cũng như là lực lượng một số đồng chí công an ở dưới cấp cơ sở.
Có năng lực về cái nghiệp vụ điều tra để áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Đến ngày 11 tháng 11, chúng tôi đã bắt quả tang một trong đối tượng đang nhận số tiền.
Và đồng thời tiếp tục chúng tôi đấu tranh mở rộng chuyên án.
Đến ngày 18 tháng 1 thì chúng tôi bắt tiếp thêm hai đối tượng.
Tổng số tiền các đối tượng thực hiện hành vi cưỡng đoạt là 270 triệu.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định còn có nhiều đối tượng khác tham gia đánh bạc.
Và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Nam Sách đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý vụ việc.
Một vụ vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ vừa bị các lực lượng phối hợp công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Vào lúc 5 rưỡi sáng nay.
Tổ công tác phát hiện hai ghe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Văn Đồng và Nguyễn Văn Tèo.
Cùng chú tại huyện Châu Thành đang vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận dùng ghe máy qua Campuchia mua pháo nổ đưa về Việt Nam.
Tập kết tại khu vực ấp Trường, xã Hảo Đức để giao cho đối tượng khác đưa đi tiêu thụ.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Cao Hữu Phước, 21 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 10 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 10 năm 2020, do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Phước đã dùng dao bấm đâm hai nhát trúng người anh Lê Xuân Thạnh, 21 tuổi, trú tại xã Xuân Đường.
Anh Thạnh bỏ chạy rồi quay lại cầm theo một con dao tự chế chém một nhát vào người Phước.
Trong lúc hai bên tiếp tục xô xát, Phước đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Thạnh.
Sau đó đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật 62.
Nạn nhân không chết là do được cứu chữa kịp thời, nằm ngoài ý chí chủ quan của Phước.
Do đó bị cáo bị truy tố về tội giết người.
Ngoài ra, Phước bị anh Thạnh gây tổn thương cơ thể với tỷ lệ thương tật là 8%.
Vì thương tật nhẹ nên Phước không có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với anh Thạnh.
Trước thông tin bố cắt cổ hai con rồi tự sát ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Xôn xao mạng xã hội, công an huyện Quỳnh Phụ đã thông tin về vụ việc. Lãnh đạo.
Công an huyện Quỳnh Phụ cho biết có việc ông bố mắng mỏ con và làm hai cháu bị thương.
Tuy nhiên mức độ chỉ là vết xước như bị cào ở da.
Sau đó người bố này đã chạy ra lề đường rồi dùng dao dọa sẽ cắt cổ mình tự tử.
Rất may hàng xóm đã can ngăn, khống chế kịp thời.
Theo người dân thì nguyên nhân ban đầu là do cháu bé khoảng 4 tuổi nghịch ngợm.
Ông bố bắt phạt khiến đứa trẻ khóc, rồi người này chạy xuống nhà cầm dao làm hai con bị thương.
Hiện người bố đang được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Quỳnh Phụ.
Còn hai cháu nhỏ chỉ bị xây xước nhỏ không đáng kể và vẫn khỏe mạnh ở nhà.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng Ido A Rương, Y Phú Bờ Giá và Đào Đăng Anh Dũng.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện một nhà dân không đóng cửa nên nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp tài sản.
Lúc này Y Phú đứng ngoài cảnh giới, còn Y Đô lẻn vào trong lục tìm lấy cắp 684 triệu đồng và 4 chiếc điện thoại di động.
Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà Dũng rồi cùng nhau chia số tiền trên tiêu xài.
Sau hơn 15 ngày tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được ba đối tượng trên.
Được biết, Ido từng có hai tiền án về các tội phá hủy công trình an ninh quốc gia và cố ý gây thương tích.
Với tổng mức án là 18 năm 6 tháng tù giam.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ được gần 400 triệu đồng và đang tiếp tục truy thu số tiền còn lại để trả cho gia đình bị hại.
Những năm gần đây, cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, đời sống người dân huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Ngày càng được nâng cao cả về vật chất lẫn tinh thần.
Dầu Tiếng cũng là địa bàn giáp danh với thị xã Bến Cát và tỉnh Tây Ninh.
Nên đây trở thành địa bàn cho nhiều băng nhóm tội phạm, nhất là các đối tượng trộm cắp tài sản.
Với sự mưu trí cùng quyết tâm tấn công chấn áp tội phạm, lực lượng công an huyện Dầu Tiếng đã vào cuộc điều tra.
Làm rõ, bắt, xử lý nhanh các đối tượng phạm tội, đồng thời thu hồi được tài sản cho người dân.
Ngày 17 tháng 11 năm 2021, do không có tiền tiêu xài, các đối tượng Trần Xuân Lập, Nguyễn Xuân Bang.
Rủ nhau đến địa bàn huyện Dầu Tiếng để trộm cắp tài sản.
Khi thấy nhà ông Nguyễn Văn Phước tại xã An Lập đang đóng cửa, không ai ở nhà.
Nên Vang đứng ở ngoài cảnh giới cho Lập cắt hàng rào.
Đột nhập vào bên trong phá kết sắt, lục soát trộm tiền, vàng và nữ trang trị giá trên 500 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Mình đâu có ngờ là có kẻ trộm vô vậy đâu.
Nhưng mình cũng cứ tài sản thì cứ có kết sắt thì mình cứ bỏ vô đó, mình tính là nó an toàn.
Nhưng mà không ngờ là nó cái mấy thằng ăn trộm thì nó ấy quá, táo tợn quá đi.
Nó vô nhà nó mở cái sắt, nó lấy hai cái sò ben với một cái cúp, là nó đục cái sắt ra là nó lấy hết tiền vàng.
Nhằm để thoát thân nếu bị phát hiện, các đối tượng trộm cắp tài sản sẵn sàng dùng hung khí để chống trả đến cùng.
Điển hình như vụ việc xảy ra ngày 30 tháng 8 năm 2021, đối tượng Nguyễn Trí Hải.
Chú ấp Tân Phú, xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương đã đột nhập vào nhà của một người hàng xóm gần nhà với ý định trộm cắp tài sản.
Bị chủ nhà phát hiện, Hải đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người chủ nhà, khiến nạn nhân tử vong.
Sau 9 giờ khẩn trương điều tra truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Chí Hải để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi mà bị trộm cạy cửa vô thì tôi có kêu thợ sắt hàng rồi lại làm cho nó chắc chắn lại, làm cho nó kỹ lại.
Mai mốt đi phải có người trong nhà chứ không dám bỏ nhà nữa.
Qua đấu tranh làm rõ các vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Dầu Tiếng.
Có thể nhận thấy hành vi của các đối tượng phạm tội là khá manh động, liều lĩnh.
Trước khi trộm cắp tài sản, các đối tượng đều có quá trình nghiên cứu, theo dõi kỹ càng.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của các bị hại như nhà không có hệ thống camera, không có khóa cửa, nhà không có người trông coi. Đối.
Với lời vụ trộm trên thì công an huyện Dầu Tiếng khuyến cáo người dân.
Thứ nhất là không nên để số tài sản lớn tại nhà.
Thứ hai là ở nhà phải trang bị các hệ thống camera.
Thứ ba là cửa nhà là phải gia cố cửa sắt, hàng rào, kẽm gai.
Khi ra khỏi nhà là phải có người trông coi.
Mặt khác, với việc nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng đã giúp lực lượng công an huyện Dầu Tiếng kịp thời phát hiện.
Triệt xóa hàng chục vụ trộm cắp xe máy, bắt xử lý nhiều vụ ma túy, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Mở các cái đợt, nhiều các cái đợt ra quân tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Trong đó tập trung.
Các loại tội phạm hình sự, kinh tế, môi trường, ma túy.
Và đặc biệt trong các cái dịp lễ Tết này thì các cái loại tội phạm như là các loại tội phạm trộm nổi lên.
Tình hình cướp giật, rồi đặc biệt là cái tình hình cờ bạc trong nhân dân xảy ra nhiều.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, các cấp chính quyền.
Thì mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa tội phạm.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng khu dân cư an toàn vì an ninh trật tự.
Đối tượng Phan Thành Vui, 45 tuổi, trú tại thị xã Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Cùng tăng vật là chiếc xe máy và 22 kg pháo lậu vừa bị công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Phan Thành Vui điều khiển xe máy.
Chở phía sau một thùng các tông có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong thùng các tông chứa nhiều khối hình hộp lập phương.
In dòng chữ nước ngoài nghi là pháo với tổng trọng lượng 22 kg.
Khai thác nhanh, đối tượng Vui khai nhận số hàng trên là pháo được đối tượng này mua từ huyện Bù Đốp.
Vận chuyển về tp hcm để bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa bàn thị trấn Tân Khai thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tại tỉnh Quảng Bình, thời gian qua, lực lượng công an đã thực hiện quyết liệt công tác vận động tuyên truyền.
Qua đó đã thu được số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trong nhân dân.
Điểm tiếp nhận vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại bến xe Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Anh Nguyễn Hùng Cương và anh Phạm Hồng Quân là hai trong số nhiều người dân đã chủ động tới đây để giao nộp.
Tôi thì rất là đồng tình.
Giao nộp lại vũ khí, chất liệu nổ và công cụ hỗ trợ để lại cho cơ quan chức năng.
Vì cái đó là nó tốt cho xã hội.
Tôi cũng là tuyên truyền thêm một số bạn bè anh em, nếu như ai có thì tôi cũng sẽ là đến giao nộp cho chính quyền bên cảnh sát.
Trước đó, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh.
Đã phối hợp với Trung tâm Dịch vụ và Quản lý bến xe Quảng Bình.
Tổ chức tuyên truyền các quy định của pháp luật liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo, cho ký cam kết đối với 120 lái xe phụ xe.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tuyên truyền tại bến xe Đồng Hới.
Được nhân dân giao nộp là gần 20 hộp pháo.
Và trên 30 công cụ hỗ trợ các loại như súng côn.
Dao kiếm và là súng hơi.
Tại Quảng Bình.
Tất cả các xã đều bố trí những điểm tiếp nhận vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Thuận lợi cho người dân trong việc giao nộp.
Cùng với những cách làm chủ động sáng tạo.
Của công an các đơn vị địa phương.
Nên trong năm 2021.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Người dân đã tiến hành giao nộp 268 súng các loại.
Trên 160 súng tự chế.
Vũ khí thô sơ.
Thời điểm gần đến Tết Nguyên Đán.
Công tác tuyên truyền, vận động đặc biệt được đẩy mạnh.
Đối với công tác tuyên truyền.
Chúng tôi cũng đã sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Từ tuyên truyền rộng rãi.
Trong cán bộ đảng viên.
Cho đến tuyên truyền một cách cụ thể.
Đối với những trường hợp mà có nghi vấn.
Thì áp dụng các biện pháp tuyên truyền.
Kết hợp với công tác đấu tranh.
Để kiên quyết thu hồi.
Không để vũ khí còn trôi nổi ngoài xã hội.
Việc tồn tại các loại vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ.

Trong nhân dân sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Về tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên Đán.
Do đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Để quản lý, thu hồi, triệt để vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Còn tồn đọng ngoài xã hội.
Qua tin tố giác của quần chúng.
Công an thành phố Mỹ Tho tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tiến hành kiểm tra căn nhà trọ.
Tại địa chỉ số 1000 trên 13.
Đường Nguyễn Văn Vôi, phường 6, thành phố Cao Lãnh.
Phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Phạm Ngọc Cẩm, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Và Bùi Linh Vương, chú tại tỉnh Long An.
Đang có hành vi sản xuất, mua bán mỹ phẩm giả.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 46.
Hũ nhựa màu trắng, 25 kg kem nguyên liệu.
Cùng 390 hộp sản phẩm giả nhãn hiệu.
Của một loại mỹ phẩm trắng da toàn thân.
Và các dụng cụ để sản xuất hàng giả.
Trị giá gần 60 triệu đồng.
Làm việc ban đầu, hai đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi sản xuất buôn bán kem trắng da toàn thân.
Giả một nhãn hiệu đã được phân phối trên thị trường.
Công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ.
Hai đối tượng Phạm Ngọc Cẩm và Bùi Linh Vương.
Cùng toàn bộ tăng vật vi phạm để điều tra xử lý theo quy định.
Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Hữu Nghị 2.
Thuộc thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Công an huyện Thanh Liêm đã phát hiện và bắt quả tang.
Ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Qua công tác đấu tranh, cơ quan công an xác định.
Đối tượng cầm đầu môi giới mại dâm là Lữ Thị Kiều Anh.
Trú tại tỉnh Nghệ An, tạm trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận.
Thông qua tài khoản Zalo đã môi giới cho hai gái bán dâm.
Đi bán dâm cho khách.
Đối tượng đã thỏa thuận thu của khách 8 triệu đồng.
Và hứa trả cho mỗi gái bán dâm 2 triệu đồng.
Còn lại 4 triệu đồng bản thân được hưởng lợi.
Lấy lý do từ một cái nhìn thiếu thiện cảm.
Hai nhóm côn đồ đã lao vào hỗn chiến gây hậu quả nghiêm trọng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Y Simon Eban, Ra Lan Nin và Ngô Duy Tân.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi giết người.
Liên quan trong vụ án này là Y Duy Kễn.
Đã bị cơ quan công an bắt giữ trước đó.
Theo kết quả điều tra.
Vào chiều ngày 27 tháng 6 năm 2021.
Nhóm này rủ nhau đến hồ Ia Cao.
Ở xã Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột để chơi.
Khi đi, Y Duy có mang theo một con dao dài 40 cm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì cả nhóm ra về.
Đã gặp nhóm của Y Salat đi cùng chiều.
Khi nhóm của Y Duy đi ngang qua.
Isalat nghĩ mình bị nhìn đều.
Cho nên đã có lời nói thách thức.
Sau đó hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Rồi lao vào đánh nhau.
Lúc này Y Duy đã cầm dao chém một nhát vào đầu.
Khiến Isalat gục ngay.
Chỗ và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời. Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng liên quan đến việc tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Tại khu vực giáp danh địa bàn ba huyện thành phố.
Cũng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an kịp thời khống chế 11 đối tượng.
Thu giữ một bộ bài tay, gần 43 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc.
Ăn thua từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng một ván.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ các đối tượng trên để xử lý theo quy định.
Đột kích vào nhà của Lương Duy Khánh.
Tại xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động.
Bắt quả tang 31 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc là 11.300.000 đồng.
Thu trên người các đối tượng 24,2 triệu đồng.
Cùng các tăng vật có liên quan.
Tụ điểm này do Nguyễn Ngọc Hòa, 33 tuổi.
Trú tại thành phố Tam Kỳ chủ mưu cầm đầu.
Cùng sáu đối tượng khác đứng ra tổ chức.
Mỗi ngày thu hút từ 30 đến 50 con bạc.
Đến từ nhiều địa phương.
Tiền sâu thu của mỗi con bạc từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Đáng chú ý, sau khi test nhanh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt giữ, phát hiện một trường hợp dương tính.
Rạng sáng ngày 16 tháng 1.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke KTC.
Trên đường Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào lúc 0 giờ 30 phút cùng ngày.
Kiểm tra 5 phòng hát với tổng cộng 49 khách.
Trong đó có 32 nam, 17 nữ.
Lực lượng công an phát hiện nhiều ma túy.
Còn sót lại trên đĩa xứ và vương vãi trên sàn nhà.
Qua test nhanh phát hiện 36 trường hợp khách dương tính với ma túy.
Một tiếp viên và hai khách dương tính với covid mười chín.
Cơ quan công an đã xác định 4 đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Đứng ra tổ chức mua ma túy về để cho cả nhóm sử dụng.
Một đối tượng là nhân viên có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tiến hành lập biên bản bắt giữ người vi phạm.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với 17 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán.
Và tổ chức trái phép chất ma túy.
Tạm giữ tang vật, tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với cơ sở kinh doanh karaoke về hoạt động quá giờ quy định.
Không có hợp đồng lao động đối với nhân viên.
Và vi phạm các điều kiện về an ninh trật tự.
Có thể thấy càng gần Tết Nguyên đán.
Hoạt động của các đối tượng trong đó có tội phạm về ma túy thường rất phức tạp.
Kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống xã hội.
Góp phần kéo giảm phạm pháp hình sự.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã và đang triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm này, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đây là những đối tượng bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Trong chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy.
Những đối tượng này có lý lịch bất hảo với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh.
Bất chấp các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Hoạt động buôn bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tội phạm ma túy có nhiều thủ đoạn mới, ví dụ lợi dụng các dịch vụ shipper giao hàng để qua đó vận chuyển, buôn bán trái phép chất ma túy. Đối với tội phạm tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Về các nhà trọ, các nhà nghỉ, các cơ sở lưu trú trên địa bàn. Chúng tôi đã dự báo ngay cái tình hình đối với cái loại tội phạm này ngay từ đầu năm, tham mưu giám đốc chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Để tập trung chỉ đạo vào hai cái đoạn.
Loại thứ nhất là tội phạm mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thứ hai nữa, các cái tội phạm là chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ cái chỗ dự báo tình hình sát đúng với tình hình.
Và cái sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Kết quả rất là tích cực.
Cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nửa tháng qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện, bắt giữ, xử lý hình sự.
Sáu đối tượng phạm tội về các hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán.
Tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy, ma túy tổng hợp.
Không mải mê với chiến công thành tích, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh vẫn đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với công an các đơn vị địa phương, tăng cường bám nắm địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng chúng tôi xác định rõ tất cả vì công việc, tập trung tiếp tục nắm tình hình.
Đặc biệt là những đối tượng nghiện, đối tượng sử dụng, đây là cái nguồn cầu.
Và từ những đối tượng này chúng tôi sẽ phát hiện được ra những cái nguồn cung.
Để chúng tôi tập trung đấu tranh triệt phá, bóc gỡ những đường dây.
Vận chuyển trái chất ma túy, đẩy mạnh công tác tuyên truyền và phát động công tác quần chúng.
Để làm sao mà công tác phòng chống ma túy không phải chỉ có công an mà là công tác của toàn hệ thống chính trị.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, quản lý chặt đối tượng cùng với sự hỗ trợ tích cực của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh quyết tâm không để hình thành điểm nóng về ma túy.
Góp phần tích cực kéo giảm phạm pháp hình sự trên địa bàn.